Hướng tới kỷ niệm 90 năm ngày thành lập Đảng Cộng sản Việt Nam, 70 năm ngày truyền thống học sinh sinh viên và Hội sinh viên Việt Nam.
Tỉnh đoàn Thái Nguyên phối hợp với Đại học Thái Nguyên đã tổ chức chương trình tuyên dương 90 đảng viên trẻ tiêu biểu và 70 sinh viên năm tốt vào tối qua.
Những cá nhân xuất sắc được tuyên dương tại chương trình là những tấm gương tiêu biểu trong mọi phong trào.
Tích cực phấn đấu công tác, học tập rèn luyện để được đứng trong hàng ngũ của Đảng.
Bên cạnh đó, phong trào sinh viên năm tốt được hội sinh viên các cấp trong tỉnh triển khai sâu rộng và hiệu quả.
Đáp ứng yêu cầu phát triển của đất nước trong giai đoạn mới.
tại chương trình tỉnh đoàn thái nguyên cũng đã phát động đợt thi đua chào mừng đại hội đảng các cấp nhiệm kỳ hai nghìn hai mươi hai nghìn hai mươi năm
Với lời kêu gọi các đoàn viên, thanh niên, học sinh, sinh viên, các đảng viên trẻ tiêu biểu tích cực thi đua học tập.
Rèn luyện xây dựng tổ chức đoàn hội ngày càng vững mạnh, xứng đáng là đội ngũ dự bị tin cậy của Đảng.
Góp phần xây dựng đất nước Việt Nam ngày càng phát triển giàu mạnh.